Chợ đình Bích La ở Quảng Trị là lễ hội độc đáo, một phiên chợ quê hiếm có chỉ họp mỗi năm một lần vào đêm mùng 2 đến sáng ngày mùng 3 Tết Nguyên đán tại đình làng.
Đây là lễ hội truyền thống của dân làng Bích La, xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, năm nào cũng thu hút hàng vạn lượt khách thập phương tham gia cầu lộc cầu tài đầu năm mới.
Ngay từ khi con gà cất tiếng gáy đầu tiên đón chào ngày mới, các vị cao niên trong làng tiến hành nghi lễ dâng hương cầu nguyện, tạ ơn các bậc tiền nhân tại địa điểm đình làng.
Tiếp đó, nhân dân trong làng Bích La dành những thứ tốt đẹp nhất, tinh túy nhất để bày bán trong phiên chợ. Tất cả đều là những sản vật do chính người dân làm ra từ đồng đất quê hương.
Tham gia lễ hội chợ đình Bích La, bên cạnh người dân các địa phương trong huyện, trong tỉnh, lễ hội còn thu hút rất đông khách ở các tỉnh, thành phố.
Trong cả nước đến với chợ Đình. Tôi thấy là cái lễ hội này là có một cái nhân văn để truyền thống cho đời con đời cháu.
tham gia lễ hội chợ đình bích la bên cạnh người dân các địa phương trong huyện trong tỉnh lễ hội còn thu hút rất đông khách ở các tỉnh thành phố
Hồ nước phía trước ngôi đình là nơi ngự trị của linh vật thần Kim Quy. Những năm rùa vàng nổi lên mặt nước thì dân làng gặp được mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, cuộc sống yên vui, hạnh phúc.
Thế nhưng có một năm nọ, người dân làng Bích La không thấy rùa vàng nổi lên, nước trong hồ bỗng dưng bị đục. Và đúng vào năm đó, làng bị thiên tai hoành hành, lụt to, bão lớn, mùa màng thất bát.
Sau lần đó, người dân làng Bích La đã tập trung về quanh hồ, tổ chức mở hội lớn tại đình làng.
Dâng hương, dâng hoa, đánh trống gõ mõ để cầu rùa vàng nổi lên.
Nhưng nghe được lời khẩn cầu của người dân, thần Kim Quy đã xuất hiện giữa lòng hồ trong không khí nô nức, rộn rã, đèn đuốc sáng ngời, trống rong, cờ mở và tiếng reo hò vui mừng khôn xiết của mọi người.
Kể từ đó, lễ cầu thần Kim Quy được lưu giữ cho đến tận ngày nay và đã trở thành một nét bản sắc rất riêng của người dân làng Bích La. Đây là.
Một hoạt động hết sức ý nghĩa đầu xuân mà có cái nét đặc sắc mà chỉ có lễ hội ở Bích La mới có. Thành ra là cái việc tổ chức phát triển cái lễ hội này lên, đó là một vấn đề cần quan tâm.
Trong năm 28 này, về phía huyện Triệu Phong, chúng tôi đang tham mưu để xây dựng hoàn thiện cái đề án phát triển lễ hội Chợ Đêm gắn với phát triển du lịch tại địa phương.
Lễ hội chợ Đình Bích La là một lễ hội cổ truyền mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, thể hiện rõ tinh thần nhân văn sâu sắc, đáp ứng nhu cầu sinh hoạt của đông đảo người dân.
Đây cũng chính là lễ hội nông nghiệp mang ý nghĩa tâm linh.
Và là nét văn hóa dân gian tốt đẹp, mang đậm tính cộng đồng dân tộc.